Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE cho biết nước này đã triệu đại sứ Thụy Điển tại UAE.
Để phản đối hành động đốt bản sao của kinh Koran ở Stockholm vào hôm 28 tháng 6 vừa qua.
Và bên cạnh đó thì nhiều quốc gia Hồi giáo ở Trung Đông cũng đã lên án hành động của người Hồi giáo ở Thụy Điển.
Vào ngày đầu tiên của lễ Eid al-Adha, một lễ hội tôn giáo lớn của người Hồi giáo.
Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út kịch liệt lên án việc một người biểu tình đốt kinh Koran.
Bên ngoài một nhà thờ Hồi giáo ở thủ đô Stockholm của Thụy Điển ngày 28 tháng.
Tương tự, Jordani cũng triệu đại sứ Thụy Điển tại Amman để phản đối hành động nói trên.
Cho rằng hành động này là sự kích động và phân biệt chủng tộc.
Còn Bộ Ngoại giao Kuwait nêu rõ việc đốt kinh Koran là hành động xúc phạm người Hồi giáo trên toàn cầu.
Đồng thời nhấn mạnh rằng mọi người cần thúc đẩy các giá trị của lòng khoan dung và cùng tồn tại.
Iran cũng đã lên án hành động đốt kinh Koran, gọi hành động này là khiêu khích, thiếu cân nhắc và không thể chấp nhận được.
Tehran cho biết thêm, chính phủ Thụy Điển sẽ phải nghiêm túc xem xét trách nhiệm và giải trình trong vấn đề này.
Hôm 28 tháng 6, một người đàn ông gốc Iraq có tên Salwan Momika đã đốt cuốn kinh Koran.
Ở bên ngoài một đền thờ Hồi giáo tại Stockholm.